Bộ Công Thương đã xây dựng và hoàn thiện dự thảo tờ trình dự thảo nghị định chỉ của chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 98.
Quy định xử phạt hành vi vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại sản xuất.
Buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Đã được sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 17 ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Dự thảo nghị định được xây dựng nhằm sửa đổi bổ sung hành vi vi phạm hành chính.
Hình thức xử phạt, biện pháp khắc phục hậu quả đối với hành vi vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Đặc biệt tập trung rà soát, sửa đổi, bổ sung một số nội dung liên quan đến hành vi vi phạm.
Về bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, bảo đảm sự phù hợp, đồng bộ và thống nhất.
Với hệ thống các quy định pháp luật khác có liên quan.
Khắc phục tối đa những nội dung chồng chéo, mâu thuẫn, những vấn đề vướng mắc.
Về mặt pháp lý trong thực tiễn, áp dụng các quy định của Nghị định số 98 sửa đổi.
Đồng thời thể hiện đường lối chính sách xử lý nghiêm minh, triệt để.
Đối với các hành vi vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại.
Bảo vệ các quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân kinh doanh và người tiêu dùng.
Góp phần ổn định thị trường, phát triển kinh tế xã hội.
Và thực hiện mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Liên quan đến vụ chủ thẻ tín dụng nợ 8,5 triệu thành 8,8 tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu lãnh đạo Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam.
Exim Bank thông tin đầy đủ, khách quan, minh bạch vụ việc.
Trong đó giải thích rõ nội dung, quá trình vụ việc, phương hướng xử lý.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Quảng Ninh cũng đã có văn bản yêu cầu.
Hội sở Exim Bank tại thành phố Hồ Chí Minh và Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Xác minh làm rõ, báo cáo thông tin liên quan đến vụ việc này.
Và thông tin đến các cơ quan truyền thông.
Trước đó, dư luận gần đây xôn xao về việc một khách hàng ở Quảng Ninh.
Bị Exim Bank gửi thông báo thu hồi khoản nợ xấu do chi tiêu gần 8,5 triệu đồng.
Bằng thẻ tín dụng từ năm 2013 đến nay thì nợ lãi phát sinh thành 8,84 tỷ đồng.
Theo ngân hàng Exim Bank, khách hàng trên thực hiện mở thẻ Mastercard.
tại exim bank chi nhánh quảng ninh vào ngày hai mươi ba tháng ba năm hai nghìn mười ba

cách hàng trên thực hiện mở thẻ mastercard tại exim bank
Khách hàng sau đó phát sinh hai giao dịch thanh toán.
Từ ngày 14 tháng 9 năm 2013, khoản nợ thẻ nêu trên đã chuyển thành nợ xấu.
Thời gian quá hạn phát sinh đến thời điểm thông báo là gần 11 năm.
Lãi suất tiền gửi tiết kiệm tại nhiều ngân hàng thương mại vẫn chưa dứt đà giảm.
Mới đây nhất thì Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Vừa công bố biểu lãi suất huy động mới giảm đồng loạt từ 0,1 đến 0,2% một năm.
Lãi suất tất cả các kỳ hạn gửi tiền.
Sau lần điều chỉnh này thì tất cả các lãi suất huy động cao nhất tại BIDV.
Đã xuống dưới mốc là 5% một năm.
Tương đương với Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Như vậy, trong nhóm các ngân hàng lớn Big Four.
Chỉ còn Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank.
Niêm yết lãi suất cao nhất là ở mức 5% một năm.
Cho tiền gửi kỳ hạn từ 24 tháng trở lên.
Bên cạnh đó, một số ngân hàng vẫn áp dụng chính sách lãi suất đặc biệt.
Cho các khoản tiền gửi lớn như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam PVcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình AB Bank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Trong khi đó thì một diễn biến có liên quan đến lĩnh vực tiền tệ.
Trước thông tin Fed quyết định giữ nguyên lãi suất cơ bản lần thứ 5 liên tiếp.
Thì tại thị trường trong nước, giá đô la Mỹ ở các ngân hàng thương mại vẫn giữ đà tăng.
Giá các loại xăng đồng loạt tăng hơn 700 đồng một lít từ 15 giờ ngày hôm nay.
Tức là ngày 21 tháng 3.
Cụ thể tại kỳ điều hành lần này thì Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Trích lập quỹ bình ổn giá đối với dầu ma rút ở mức là 300 đồng một kg.
Và không trích lập và không chỉ chi quỹ này với bất cứ loại xăng dầu nào khác.
Do vậy là giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 23.219 đồng một lít, tăng 729 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 24.284 đồng một lít, tăng 741 đồng một lít so với giá cơ sở hiện hành.
Các mặt hàng dầu tăng ở mức thấp hơn.
Dầu diesel 0,05 S không cao hơn 21.014 đồng một lít, tăng 465 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 21.266 đồng một lít, tăng 560 đồng một lít.
Dầu ma rút.
S không cao hơn 17.099 đồng một kg, tăng 667 đồng trên một kg so với giá hiện hành.
Hiện nay cả nước đang trong đợt cao điểm triển khai công tác phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định của EU.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đang tập trung quyết liệt xử lý vi phạm chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Cùng với các tỉnh thành phố trong cả nước gỡ được thẻ vàng đối với hàng thủy sản của Việt Nam của Ủy ban châu Âu EC.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Lực lượng công an và chính quyền các địa phương thường xuyên theo dõi việc hoạt động của tàu cá.
Phối hợp với Tri cục Thủy sản ra soát kiểm tra toàn bộ tàu thuyền đánh bắt trên biển.
Nhất là tàu đánh bắt xa bờ, tăng cường phối hợp với ban quản lý các cảng cá.
Truy xuất nguồn gốc thủy sản đánh bắt cũng như kiểm tra tàu cá xuất nhập bến.
Kiên quyết không cho tàu cá không bảo đảm thủ tục xuất bến.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm ở mức cao nhất.
Công tác kiểm tra kiểm soát theo đúng quy trình, các yếu tố quan trọng về các văn bằng chứng chỉ.
Về giám sát hành trình, theo dõi hoạt động của các phương tiện có dấu hiệu vi phạm.
Tổng số tàu đánh cá của phường Phổ Quang và xã Phổ An, thị xã Đức Phổ là 643 chiếc.
Trong đó 376 tàu có chiều dài 15 mét trở lên.
Lực lượng biên phòng cũng tăng cường kiểm tra thiết bị giám sát hành trình mỗi khi tàu cá ra khơi.
Những con tàu gắn thiết bị hành trình không bảo đảm thì kiên quyết không cho xuất bến.
Chỉ đạo cho các xã phường trong công tác tuyên truyền, phối hợp với các lực lượng.
Để vừa tuyên truyền vừa răn đe đối với các phương tiện mà thường xuyên vi phạm và có khả năng vi phạm.
Các huyện, thị xã, thành phố ven biển cũng đã chỉ đạo cho chính quyền các xã, thị trấn.
Linh hoạt trong việc tuyên truyền thông qua hội nghề cá, tổ chức cấp phát tờ rơi.
Phát trên đài truyền thanh nội dung các chỉ thị của Trung ương, của tỉnh về công tác chống khai thác IUU.
Nhiều địa phương còn tổ chức họp ngư dân để tuyên truyền về việc thực hiện nghiêm công tác.
Phòng chống khai thác IUU, vận động những chủ tàu đánh bắt xa bờ cam kết không vi phạm.
Đối với tàu mà từ 12 đến 15 là đối với những tàu không lắp PMX thì chúng tôi cũng giao cho biên phòng.
Cụ thể các danh sách để theo dõi, giám sát và cương quyết xử lý nghiêm đối với tàu này.
Vi phạm vùng biển cũng như là chưa có trang bị đầy đủ các giấy phép theo quy định.
Theo dự kiến, đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC sẽ làm việc với tỉnh Quảng Ngãi vào tháng 4 tới.
Việc chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, ngư dân Quảng Ngãi đang cùng cả nước.
Nỗ lực gỡ thẻ vàng cho thủy sản khai thác của Việt Nam.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, ba đối tượng là Hoàng Văn Bắc, Trần Hồng Quân, Lê Văn Hiền.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó từ tháng 8 năm 2023, ba đối tượng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Nam Vinh.
Có trụ sở tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Để tìm kiếm và làm hồ sơ đưa người đi du lịch Hàn Quốc.
Sau đó tìm cách trốn ở lại để tìm kiếm việc làm.
Các đối tượng đã thu nhận hồ sơ của 16 người, thu số tiền là gần 6 tỷ đồng.
Sau đó liên hệ một công ty tổ chức tour du lịch tại thành phố Huế để đưa người đi.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhóm đối tượng.
Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra, xử lý nhóm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Quốc Vương.
Trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào ngày 12 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long.
Và công an phường 5 bắt quả tang Nguyễn Quốc Vương.
Khi đang nhận số tiền là 10 triệu đồng và đang viết giấy nhận tiền từ người vay.
Qua khám xét nơi ở của Vương thì thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Hiện đã có nhiều cá nhân đến cơ quan công an tố giác Vương về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và đã làm rõ số tiền thu lợi bất chính từ việc cho vay của Vương là trên 200 triệu đồng.
Cơ quan công an thông báo những ai có liên quan đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long.
Để cung cấp thông tin phục vụ cho công tác điều tra.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập của nhiều người.
Một số đối tượng đã thực hiện các chiêu trò tuyển lao động với mức lương cao để lừa đảo.
Những cái bẫy giăng ra thì ngày càng tinh vi hơn.
Rất nhiều người không chỉ là bị lừa đảo, tiền mất tật mang mà còn chịu những gánh nặng về tâm lý.
Thực tế cho thấy việc nhẹ lương cao chưa bao giờ trở thành cơ hội mà luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Và tại sao?
Theo các chuyên gia, đây là chiêu thức quen thuộc của những kẻ lừa đảo trong thời gian gần đây.
Nguy hiểm hơn, chúng có thể lôi kéo ứng viên làm những công việc thanh toán các đơn hàng ảo.
Hay biến tướng đa cấp, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Chưa kể, việc làm thêm không có hợp đồng lao động, mọi giao dịch đều thông qua mạng xã hội.
Cũng khiến người tìm việc trở thành những nạn nhân đáng thương.
Việc làm tại nhà bây giờ thì cũng là một cái hình thức rất là phổ biến trong cái thời buổi hiện nay.
Tuy nhiên thì làm công việc gì và làm cho ai, thu nhập như thế nào.
Và có cần phải cái sự đảm bảo đúng như là cái yêu cầu của các đối tượng về việc chuyển một cái khoản tiền hay không.
Thì cần phải có một cái sự xác minh.
Những cái dấu hiệu của các cái hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bao giờ cũng đưa đến một cái hoạt động, đó là chuyển những cái khoản tiền có tính chất đặt cọc.
Và nhất là khi mà lại yêu cầu chuyển thêm những cái khoản tiền khác nữa.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, người dân cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Khi vào website tìm việc.
Mọi người nên chú ý đến phần mô tả công việc phải được thể hiện rõ ràng.
Cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc.
Phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không.
Rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác.
Trong dịp này tìm việc rất nhiều.
Nhưng thực sự là cũng nên lưu ý.
Thứ nhất là chúng ta cũng không thể có một gọi là một cái tính chất công việc.
Là việc nhẹ mà lương cao.
Cái đấy là chắc chắn là không có.
Thứ hai nữa là khi tìm kiếm những vị trí việc làm, những cái công việc.
Cụ thể thì các bạn cũng nên tìm hiểu thật kỹ doanh nghiệp.
Lĩnh vực hoạt động, nhu cầu tuyển dụng.
Đánh giá vị trí việc làm, các cái yêu cầu của việc làm như thế nào.
Qua đó thì các bạn tham gia phỏng vấn, trao đổi thật kỹ với nhà tuyển dụng.
Cũng thấy rằng là không có cái việc là đặt cọc cái bất kể một cái gì cả.
Thủ đoạn không mới, nhưng nội dung hình thức liên tục được các đối tượng thay đổi.
Để hướng vào các nạn nhân mới.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác.
Và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi tìm việc làm, người dân cần kiểm tra rõ các thông tin đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế.
Đáng chú ý khác trong kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê duyệt chủ trương đầu tư dự án.
Mục tiêu nhằm mở ra tuyến đường đô thị ven biển, kết nối các điểm.
Du lịch, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội du lịch của thành phố Vũng Tàu.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho rằng, việc đầu tư cải tạo và xây dựng.
Không gian du lịch, các công trình điểm nhấn của thành phố Vũng Tàu, các công trình dịch vụ.
Phục vụ khách du lịch và nhân dân địa phương.
Đồng thời, dự án này hứa hẹn sẽ mở ra tuyến đường đô thị.
Biển kết nối các điểm du lịch của thành phố Vũng Tàu, thúc đẩy kinh tế xã hội, du lịch của thành phố phát triển.
Dự án chỉnh trang trục đường Thùy Vân có hai hạng mục chính là nâng cấp hạ tầng kỹ thuật.
Đường Thùy Vân và xây dựng công viên Thùy Vân.
Ngoài ra, khi dự án này triển khai, thành phố Vũng Tàu sẽ có thêm công trình điểm nhấn.
Tại quảng trường Thùy Vân.
Công trình này sẽ được bố trí tại quảng trường chính, nối liền với trục Lê Hồng Phong.
Tổng mức đầu tư dự án chỉnh trang trục đường Thùy Vân hơn 1.200 tỷ đồng.
Nguồn vốn dự án từ nguồn vốn ngân sách tỉnh, dự kiến bố trí khoảng 950 tỷ đồng.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Còn lại hơn 266 tỷ đồng sẽ bố trí giai đoạn 2026-2030 để thực hiện quyết toán công trình hoàn thành.
thời gian và tiến độ thực hiện dự án trong giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Đề xuất người mua nhà ở thương mại dưới 3,5 tỷ đồng được vay gói tín dụng 120.000 tỷ.
Vốn chỉ dành cho nhà ở xã hội.
Horia cũng đề nghị Bộ Xây dựng cùng Ngân hàng Nhà nước khôi phục lại gói tín dụng 110.000 tỷ đồng.
Cho người mua thuê nhà ở xã hội.
Gói này chỉ bằng 30% tổng nhu cầu vốn để thực hiện chương trình phát triển 1 triệu căn nhà xã hội.
Tới năm 2030, lãi vay ưu đãi từ 4,8 đến 5% một năm trong thời hạn tối đa 25 năm.
Để đẩy nhanh giải ngân gói tín dụng 120.000 tỷ đồng và để có thêm nguồn cung nhà ở.
Cho người dân, Hora đề nghị tháo gỡ vướng mắc pháp lý cho các dự án bất động sản.
Tàu cao tốc Thăng Long có sức chứa hơn 1.000 khách chính thức đi vào vận hành.
Kết nối thành phố Vũng Tàu và Côn Đảo bằng đường biển với tần suất 3 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Việc rút ngắn thời gian di chuyển xuống còn hơn 3 tiếng đã đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân.
Và du khách tới Côn Đảo.
Góp phần thúc đẩy phát triển du lịch của địa phương.
Tàu Thăng Long được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 189, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Đóng với chiều cao 4 tầng.
Đây là tàu cao tốc một thân lớn nhất Việt Nam với sức chở 1.017 khách, đạt tiêu chuẩn 5 sao.
Do công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc, Phú Quốc Express làm chủ đầu tư.
Tàu có chiều dài hơn 77 m, rộng 11 m, mớn nước 2,2 m và có thể đạt vận tốc tối đa là 55,5 km một giờ.
Chịu được sóng gió cấp 7.
Con tàu khách trị giá gần 200 tỷ đồng này sẽ hoạt động trên tuyến Vũng Tàu Côn Đảo.
Rút ngắn thời gian từ đất liền ra đảo và ngược lại chỉ còn khoảng 180 phút.
Tàu cao tốc Thăng Long được thiết kế riêng cho chuyến hành trình Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh đi Côn Đảo.
Đây là tuyến hàng hải mà rất ít tàu cao tốc có thể chạy bởi nó bị ảnh hưởng rất lớn bởi gió mùa Đông Bắc và Tây Nam.
Tàu đạt quy chuẩn quốc gia về phân cấp và đóng tàu biển cao tốc.
Đảm bảo đáp ứng quy chuẩn khắt khe của Tổ chức Hàng hải Thế giới IMO.
Theo lãnh đạo huyện Côn Đảo, việc đưa siêu tàu Thăng Long vào hoạt động có ý nghĩa rất lớn.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và du khách tới Côn Đảo.
Trong thời gian tới, khi hoàn tất các thủ tục, siêu tàu Thăng Long sẽ mở thêm hành trình thành phố Hồ Chí Minh đến Côn Đảo và ngược lại.
Qua đó giúp đa dạng hóa loại hình vận tải hành khách trên biển, kết nối du lịch giữa các địa phương trong vùng. Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa có văn bản phản hồi Thành phố Hồ Chí Minh về các kiến nghị liên quan đến việc điều chỉnh thời gian thực hiện tuyến metro số 1, tuyến Bến Thành Suối Tiên. Trước đó, kế hoạch đưa metro số 1 vận hành thương mại vào tháng
Điều chỉnh thời gian hoàn thành thi công dự án Metro số 1 và đưa dự án vào vận hành thương mại trong năm 2024 là chưa rõ ràng.
Đề nghị thành phố rà soát, xác định rõ mốc thời gian cụ thể trong năm 2024, hoàn thành việc thi công dự án Metro số 1.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh được giao bổ sung nội dung khẳng định việc điều chỉnh thời gian thực hiện dự án.
Có làm thay đổi nội dung chính còn lại của quyết định chủ trương đầu tư đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt hay không.
Làm rõ việc điều chỉnh thời gian thực hiện.
Dự án có dẫn tới phải điều chỉnh nội dung thỏa thuận vay JICA cho dự án hay không?
Đồng thời, rà soát, xác định các chi phí phát sinh do điều chỉnh thời gian thực hiện dự án.
Và chịu trách nhiệm chi trả các chi phí phát sinh đó, làm rõ hiệu quả đầu tư của dự án trong trường hợp có phát sinh các chi phí này.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần ra soát kỹ khối lượng công việc còn lại cần phải hoàn thành để xác định chính xác tiến độ thực hiện của dự án.
Và cam kết thực hiện theo đúng tiến độ như đề xuất, tránh gia hạn nhiều lần.
Mới đây, phía chủ đầu tư lại xin dời kế hoạch khai thác thương mại tuyến đường sắt đô thị đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh tới quý 4.
Vì tháng 7 sẽ không kịp hoàn thiện những giai đoạn cuối cùng.